Đại hội đại biểu lần thứ 3 Đảng bộ khối các trường đại học cao đẳng Hà Nội, nhiệm kỳ 2020-2025 đã tiến hành phiên làm việc chính thức.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng với đó thì hôm nay Thành ủy Hà Nội cho biết Hà Nội đã tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở với tỷ lệ 100%.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu Đảng bộ khối các trường đại học cao đẳng Hà Nội.
Trong nhiệm kỳ mới, phải tăng cường hơn nữa công tác xây dựng Đảng, quan tâm xây dựng các nhà trường vững mạnh.
Thực hiện tốt văn minh giảng đường, đồng thời phải đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học.
Từng trường phải trở thành một trung tâm đổi mới, sáng tạo, kết nối doanh nghiệp, thúc đẩy khởi nghiệp.
Đảng bộ khối các trường đại học cao đẳng Hà Nội phải góp phần xứng đáng xây dựng thủ đô.
Thực sự là một trung tâm lớn, tiêu biểu hàng đầu cả nước về giáo dục, đào tạo chất lượng cao và hội nhập quốc tế.